Bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, dưới sự tăng cường của khối khí lạnh phía Bắc kèm theo một rãnh mây rông.
Hôm nay Bắc Bộ nói chung vẫn duy trì trạng thái nhiều mây và có mưa.
Thời tiết tiếp tục mát mẻ, thậm chí về đêm và sáng chúng ta còn có cảm giác se lạnh với mức nhiệt chỉ khoảng từ 22 đến 24 độ.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, rãnh mây rông vẫn tác động đến thời tiết các tỉnh miền Bắc.
Vì thế toàn vùng vẫn có mưa rào và rông, tập trung trong thời điểm đêm và sáng.
Trong đó vùng mưa rông sẽ tập trung chính ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Sang ngày mai, tác động của rãnh mây yếu đi, nó chỉ còn duy trì tình trạng nhiều mây cho Bắc Bộ.
Riêng ở Quảng Ninh, Hải Phòng đôi lúc còn có mưa.
Nhưng lượng mưa không lớn.
Nhiệt độ ngày mai ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ sẽ không cao, phổ biến từ 28 đến 30 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai trời vẫn có nắng.
Vì thế nền nhiệt ngày mai ở đây vẫn duy trì trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trong đêm nay và sáng ngày mai, rãnh áp thấp cũng tác động và gây mưa cho các tỉnh phía Bắc của miền Trung.
Từ Thanh Hóa cho đến phần phía bắc của các tỉnh Hà Tĩnh, nhưng lượng mưa không lớn, dưới 10 mm.
Sang ngày mai rãnh thấp yếu bớt, toàn miền Trung có nắng.
Nhưng mức nhiệt không quá cao.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Quảng Bình trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ sẽ phổ biến ở ngưỡng từ 33 đến 35 độ.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên, những dấu hiệu về mùa mưa đang ngày một rõ ràng hơn.
Do gió mùa Tây Nam vẫn đang hoạt động mạnh dần.
Dưới tác động của gió mùa Tây Nam, trong chiều và tối mai.
Cả Tây Nguyên cũng như khu vực Nam Bộ đều có mưa rông nhiều nơi.
Thậm chí ở khu vực Tây Nguyên và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Còn xuất hiện những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Cũng như nguy cơ cao với hiện tượng lốc xoáy và gió giật.
Ban ngày trời vẫn có nắng, tuy nhiên nền nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở khu vực Tây Nguyên giảm còn từ 30 đến 33 độ.
Trong khi đó các tỉnh Nam Bộ, nhiệt độ giảm xuống dưới 35 độ.
Và không còn nắng nóng nữa.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Phần phía Bắc và giữa Biển Đông, trong đó có huyện đảo Hoàng Sa.
Có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa giảm xuống chỉ còn từ 4 đến 10 km.
Và nguy cơ cao xảy ra lốc xoáy, gió giật trong cơn rông.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.